Thủ đô Hà Nội đang ghi nhận chỉ số ô nhiễm không khí ở mức rất cao.
Thời tiết có sương mù càng làm cho mật độ bụi trong không khí trở nên dày hơn.
Hiện tại thì chúng ta có rất nhiều ứng dụng di động và website.
Giúp người dân chủ động theo dõi chỉ số chất lượng không khí.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, mỗi người chúng ta cũng cần phải trang bị những kiến thức cần thiết.
Để có thể tự bảo vệ bản thân đúng cách trước ô nhiễm không khí.
Hà Nội đã bước sang ngày thứ năm có chỉ số chất lượng không khí ở ngưỡng xấu.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Để chủ động bảo vệ sức khỏe, người dân có thể tham khảo thông tin trên website.
Của Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội tại địa chỉ moitrườngthudô.vn.
Bên cạnh đó, người dân cũng nên tham khảo thông số tại các ứng dụng đo chất lượng không khí khác.
Đã được các chuyên gia công nhận như Palm Air hay Airnet.
Khi mở một ứng dụng đo chất lượng không khí, chúng ta sẽ thấy chỉ số chất lượng không khí.
Hiển thị thông tin kèm với vị trí đặt máy đo.
Điều đó đồng nghĩa với việc thông tin một điểm đo chỉ thể hiện xu hướng chất lượng không khí.
Tại điểm đo mang tính cục bộ xung quanh điểm đo và không đại diện cho một khu vực rộng lớn trên bản đồ.
Hiện có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến gia tăng ô nhiễm không khí tại mỗi khu vực.
Chính vì vậy, chúng ta cần hiểu rõ về cơ chế đo chỉ số chất lượng không khí.
Và hiểu về nguồn gây ô nhiễm tại những khu vực đó. Kể cả đo microgram trên mét khối thì cái lượng bụi cũng mỗi máy đo nó cho một số liệu khác nhau và không.
Theo các chuyên gia nhận định, chỉ số chất lượng không khí tại Hà Nội liên tục ở ngưỡng xấu nhiều ngày qua.
Là do rất nhiều nguyên nhân như khí thải từ các phương tiện giao thông, bụi từ các công trình xây dựng.
Và đặc biệt do thời tiết chuyển gió đông nam ẩm tạo sương mù khiến bụi bị quẩn lại và mật độ bụi dày hơn.
Người dân cũng đã biết nhiều hơn về cái chất lượng không khí của mình qua các cái ứng dụng, qua các hệ thống quan trắc.
Và như vậy thì là người ta có cái ý thức để người ta ý thức hơn về cái môi trường.
Người ta biết hơn là cái tác hại của sức khỏe đến ra sao.
Và như vậy thì cái thông tin đã kịp thời hơn, nhanh chóng hơn.
Và như vậy tôi nghĩ là rất là tốt.
Nó không chỉ cho người dân mà nó cũng cho những các cái chính quyền.
Rồi cho cả những cái doanh nghiệp để thấy rằng là mình phải có trách nhiệm.
Trong cái việc đấy là giảm thiểu trong cái giảm thiểu cái ô nhiễm không khí.
Tuy người dân đã có thể chủ động nắm bắt được chất lượng không khí.
Nhưng với tình trạng ô nhiễm không khí nhiều ngày tại Hà Nội như hiện nay.
Thì cũng rất cần sự lên tiếng cảnh báo chính thức từ các cơ quan chức năng.
Cũng như hành động kịp thời nhằm giảm thiểu phần nào sự ô nhiễm.
Thưa quý vị, trong khi chờ đợi thông báo chính thức của các cơ quan chức năng về tình trạng ô nhiễm không khí.
Người dân nên chủ động các biện pháp để ứng phó với ô nhiễm, bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Vâng, đặc biệt là người già và trẻ nhỏ nên hạn chế tối đa các hoạt động ngoài trời.
Nếu bắt buộc phải ra ngoài thì cần sử dụng các biện pháp phòng hộ để hạn chế lượng bụi có thể hít vào.
Và ngay khi có thông báo chính thức của các cơ quan chức năng thì chúng tôi sẽ cập nhật thông tin tới quý vị khán giả.